Một nhóm đối tượng đang ở độ tuổi vị thành niên mang theo nhiều hung khí tụ tập đi xe máy, lạng lách đánh võng.
Thậm chí có các hành vi chọc gẹo gây sự với người tham gia giao thông.
Vừa được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phát hiện xử lý.
Đây là nhóm đối tượng đang ở độ tuổi vị thành niên, trong đó nhỏ nhất mới 15 tuổi.
Không nghề nghiệp, thường xuyên lêu lỏng, tụ tập và có hành vi vi phạm pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ, tối năm tháng 8.
Các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã triển khai phương án bắt 15 đối tượng, thu giữ 8 dao phóng lợn và 12 chiếc xe máy. Trong quá trình đấu tranh bắt giữ các nhóm đối tượng trên thì gặp rất nhiều các khó khăn, vì nhóm đối tượng này là thường không phải là nằm trên địa bàn thành phố Phủ Lý mà toàn là từ nơi khác đến với tinh.
thu giữ tám giao thống lợi và mười hai chiếc xe máy
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ Trần Văn Dũng sinh năm 2003.
Chú tại xã Văn Xá, huyện Kim Bảng, đã thành lập nhóm kín Hà Nam Racing để trao đổi và tập hợp đồng bọn.
Nhằm rủ dê các đối tượng khác tham gia, Dũng cùng Đinh Văn Huy, chú thị xã Duy Tiên đã chuẩn bị dao phóng lợn.
Đến tối mùng 1 tháng 8 năm 2021, Dũng cùng đồng bọn đã mang hung khí.
Điều khiển xe máy đến điểm hẹn gần khu vực chùa Bà Đanh, Kim Bảng. Sau đó tụ tập đi xe máy, lạng lách đánh võng và có các hành vi chọc ghẹo gây sự với người tham gia giao thông. Trong.

Tất cả những phụ huynh quản lý các cháu chặt chẽ, không để các cháu mà thường xuyên lên mạng để tụ tập.
Và nhất là vào buổi tối thì nên quản lý các cháu chặt chẽ hơn.
Đáng lên án hơn khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, chính quyền và nhân dân đang gồng mình phòng chống.
Ngăn chặn lây lan của dịch bệnh thì các thanh thiếu niên trên lại tụ tập.
Không những gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mà còn gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho chính bản thân và cộng đồng.
Việc ngăn chặn bắt giữ các đối tượng này được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục tập trung truy bắt các đối tượng liên quan.
Và hoàn thiện hồ sơ xử lý nghiêm minh hành vi gây dối trật tự công cộng của nhóm đối tượng này.